Tại thành phố Phan Thiết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bình Thuận.
Về kết quả triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và tình hình kinh tế xã hội địa phương năm hai nghìn mười chín.
Tại buổi làm việc, Bình Thuận kiến nghị Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương xem xét giải quyết một số vấn đề như.
Điều chỉnh tăng mức giá mua điện các dự án điện gió phù hợp, bổ sung các khu công nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn tỉnh gồm.
Sản xuất thanh long, sản xuất giống thủy sản, sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và chăn nuôi bò sữa vào quy hoạch tổng thể khu.
Và vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Trong thời gian 30 đến 50 năm tới, đối với các khu vực quy hoạch dự trữ khoáng sản mà chưa triển khai khai thác.
Thì cho phép địa phương được chấp thuận đầu tư các dự án phát triển kinh tế xã hội trong các vùng này.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo giao Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành trung ương khẩn trương triển khai thực hiện dự án đường cao tốc Dầu Giây Phan Thiết.
Hỗ trợ kinh phí xây dựng kè khẩn cấp đối với một số vị trí xói lở nghiêm trọng do triều cường sóng biển gây ra trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Phát biểu ý kiến kết luận tại buổi làm việc, Thủ tướng cũng chia sẻ với những kiến nghị của tỉnh Bình Thuận.
Đồng thời chỉ đạo trung ương và địa phương cùng bàn bạc, tính toán, giải quyết các kiến nghị cụ thể của tỉnh.
Sắp xếp thứ tự ưu tiên sao cho đầu tư để phát huy hiệu quả cao nhất khi đưa vào sử dụng.